Trẻ có dấu hiệu bị xâm hại phải nhanh chóng trình báo, tố cáo với cơ quan công an nơi gần nhất, tránh tình trạng che giấu hành vi xâm hại tình dục trẻ em vì bất cứ lý do gì. Thông thường khi các con ở lứa tuổi dậy thì, cơ thể bắt đầu phát triển về giới tính, cha mẹ mới nghĩ đến việc con có thể bị xâm hại tình dục. Nhưng trên thực tế, trẻ em gái có thể bị xâm hại tình dục bất cứ lứa tuổi nào.
Qua vụ việc này, thêm lần nữa, đặt ra hồi chuông cảnh tỉnh đối với các bậc phụ huynh.
Không được chủ quan, lơ là, luôn cẩn trọng với bất cứ ai, ngay cả với những người quen biết.
Thưa quý vị, những ngày qua, người dân làng Đồng Kỵ, thành phố Từ Sơn, tỉnh Bắc Ninh.
Xôn xao với thông tin quỹ di tích bị thất thoát hàng chục tỷ đồng.
Giải trình với người dân, ông Dương Văn Hòa xác nhận mượn hơn 48,65 tỷ đồng từ ông Mười.
Sau đó, ông Hòa cho bà Ngô Thị Phương Đê vay 39,45 tỷ và ông Nguyễn Văn Đê vay 6,6 tỷ đồng.
Sáng ngày 19 tháng 4, ông Nguyễn Tiến Quyết, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Đồng Kỵ cho biết.
Đơn vị đã có báo cáo sự việc đến Ủy ban nhân dân thành phố Từ Sơn và lãnh đạo công an thành phố Từ Sơn, Bắc Ninh.
Đồng thời đã chỉ đạo ban quản lý tổ chức họp công khai, báo cáo vụ việc trước toàn thể nhân dân và chính quyền.
Theo ông Quyết, hiện nay Ủy ban nhân dân phường đã yêu cầu đại diện tổ quản lý di tích.
Ban di tích làng cùng ông Dương Văn Hùng, tổ trưởng tổ giám sát, khẩn trương thực hiện kiểm tra số tiền trong quỹ.
Do tổ quản lý di tích quản lý và đồng sở hữu các sổ tiết kiệm.
Ông Hùng cho biết, ngày 27 tháng 2 âm lịch vừa qua, Ban Quản lý Di tích làng Đồng Kỵ đã bầu các vị trí mới.
Gồm ông Nguyễn Văn Đàn, trưởng ban, ông Nguyễn Khánh Trấn, kế toán, ông Dương Văn Hùng, tổ trưởng tổ giám sát.
Và ông Dương Văn Mười, thủ quỹ.
Cả bốn người đồng sở hữu tất cả sổ tiết kiệm từ quỹ của dân trị giá khoảng 57 tỷ đồng.
Đây là số tiền của người dân Đồng Kỵ bán cây gỗ xưa trong đình và lập ra các sổ tiết kiệm.
Sau đó, ban quản lý di tích phát hiện những sai phạm trong quản lý quỹ.
Sổ chỉ đứng tên một người, chỉ còn lại hai trong tổng số 17 sổ tiết kiệm, 15 sổ đã mang đi thế chấp.
Thủ quỹ Ban Quản lý Di tích làng Đồng Kỵ đã thế chấp các sổ tiết kiệm trị giá 53,3 tỷ đồng để vay.
Trên 48,6 tỷ đồng rồi đưa cho người khác mượn, đến nay chưa thể thu hồi được.
Trong cuộc họp chiều ngày 16 tháng 4, ông Dương Văn Mười cho biết.
Nhiệm kỳ 2021-2023, ông là thủ quỹ, còn ông Dương Văn Họa là trưởng ban di tích, chủ tài khoản.
Giải trình với người dân, ông Dương Văn Hòa xác nhận mượn hơn 48,65 tỷ đồng từ ông Mười.
Sau đó ông cho bà Ngô Thị Phương Dê vay 39,45 tỷ và ông Nguyễn Văn Dê vay 6,6 tỷ đồng.
Ông Hòa hứa trước người dân Đồng Kỵ sẽ khắc phục.
Để trả nợ cho dân cả gốc và lãi trong vòng 2 năm, không làm thất thoát tiền của dân.
Ông Nguyễn Văn Đàn, trưởng ban quản lý di tích làng Đồng Kỵ cho biết.
Ngày 18 tháng 12 năm 2023, ông nhận bàn giao giữa ban quản lý di tích cũ và mới.
Đồng thời thừa nhận chủ quan, bàn giao không chặt chẽ.
Theo ông Nguyễn Tiến Quyết, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Đồng Kỵ.
Hiện nay Ủy ban nhân dân phường đã có nhiều biện pháp để trấn an người dân do số tiền vẫn có khả năng thu hồi.
Đến thời điểm này, người dân vẫn chưa có đơn gửi đến cơ quan chức năng.
Chuyển sang thông tin tiếp theo, Công an thành phố Hồ Chí Minh vừa triệt xóa nhóm đối tượng hoạt động lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của người dân ở nhiều địa phương trên cả nước.
Nhóm đối tượng này đã thông qua dịch vụ giao hàng có thu hộ tiền, thu lợi bất chính hơn 2 tỷ đồng trên một tháng.
Trước đó vào đầu năm nay, qua công tác nghiệp vụ, phòng kỹ thuật nghiệp vụ công an thành phố.
Phát hiện nhóm đối tượng nghi vấn hoạt động lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Ở nhiều địa phương trên cả nước thông qua dịch vụ giao hàng có thu hộ tiền COD.
Ban giám đốc công an thành phố đã chỉ đạo công an quận 11, phòng kỹ thuật nghiệp vụ, phối hợp các đơn vị địa phương liên quan.
Tiến hành thu thập tài liệu, đồng thời xác lập chuyên án để tập trung lực lượng, biện pháp.
Nhằm làm rõ thủ đoạn hoạt động phạm tội, tiến tới triệt phá nhóm đối tượng.
Qua thời gian kiên trì đeo bám, công an quận 11 xác định được ba đối tượng chủ chốt, cầm đầu.
Gồm Lê Đức Công, 35 tuổi, chú phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân; Nguyễn Thị Hồng Nhung, 35 tuổi, vợ Công.
Và Bá Võ Tuấn, 43 tuổi, chú phường Hiệp Tân, quận Tân Phú.
Công an cũng xác định được ba đối tượng có vai trò giúp sức tích cực gồm Tăng Huệ Phụng, 31 tuổi, trú quận 11.
Nguyễn Ngọc Liêm, 21 tuổi và Lê Xuân Cường, 30 tuổi, cùng chú quận Tân Phú.
Đồng thời cơ quan công an xác định có khoảng 50 đối tượng có liên quan đến hoạt động lừa đảo trên.
Ngày 16 tháng 4, Công an quận 11 phối hợp phòng kỹ thuật nghiệp vụ, Công an quận Tân Phú tiến hành triển khai thực hiện kế hoạch phá án.
Đồng loạt khám xét 6 địa điểm, đưa 56 đối tượng về làm việc, thu giữ nhiều tài liệu đồ vật có liên quan.
Bước đầu cơ quan công an xác định Lê Đức Công và Nguyễn Thị Hồng Nhung đã thuê số đối tượng trên.
Bố trí làm việc tại nhiều căn hộ khác nhau ở trung cư Rista 2, phường Hiệp Tân, quận Tân Phú.
Và trung cư Cardiland 5, phường Hòa Thạnh, quận Tân Phú.
Mỗi địa điểm làm việc có một nhóm trưởng và công giao việc thông qua các nhóm trưởng.
Sau đó, nhóm trưởng phân công lại cho các nhân viên.
Công và Nhung chuẩn bị các thiết bị như máy vi tính, điện thoại có kết nối các đầu số ảo.
Danh sách số điện thoại, kịch bản để các nhân viên sử dụng công nghệ gọi điện bằng tổng đài ảo.
Hình thức gọi điện thông qua internet, cuộc gọi được mã hóa, số điện thoại hiển thị bên người nghe là số điện thoại ảo không có thật.
Để gọi điện thoại thông báo nạn nhân là một trong những khách hàng may mắn được trúng thưởng.
Một phần quà có giá trị như xe máy hay điện thoại.
Để nhận quà, nạn nhân phải mua sản phẩm do các đối tượng bán để nhận mã trúng thưởng.
Hoặc phải nộp một số tiền gọi là chi phí nhận quà.
Khi nạn nhân đồng ý mua sản phẩm hoặc nộp tiền, các đối tượng đóng gói hàng hóa.
Giả thông tin trúng thưởng, giao cho nạn nhân bằng dịch vụ COD.
Nạn nhân sau khi nhận hàng, trả tiền hoặc đóng tiền chi phí nhận quà.
Sẽ tiếp tục bị các đối tượng lừa đóng thêm các loại phí khác.
Cho đến khi không còn khả năng đóng thêm được nữa thì bị các đối tượng cắt liên lạc.
Do số điện thoại ảo nên các nạn nhân không thể liên lạc lại.
Đồng thời gây khó khăn cho cơ quan công an trong quá trình xác minh điều tra.
Theo điều tra, mỗi ngày trung bình một nhân viên thực hiện khoảng 300 cuộc gọi.
Mỗi tháng công trả lương cho nhân viên và phần trăm thưởng thêm dựa trên doanh thu bất chính lừa đảo được.
Tiến hành trích xuất dữ liệu, công an quận 11 phát hiện nhóm đối tượng này đã lừa đảo hàng nghìn bị hại.
Tại nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Thu lợi bất chính hơn 2 tỷ đồng một tháng.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11 tiếp tục củng cố chứng cứ.
Đấu tranh làm rõ vai trò của từng đối tượng, đồng thời mở rộng điều tra.
Xác định tất cả các đối tượng có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra đề nghị ai là nạn nhân của nhóm đối tượng trên.
Hình thức lừa đảo như trên, nhận hàng từ các đối tượng với phiếu giao hàng.
Thể hiện người gửi hàng là trung tâm mua sắm trực tuyến phần mềm Quang Trung.
Hoặc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ giải pháp Hermes.
Liên hệ cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 11, địa chỉ số 83 đường Tân Hóa.
phường mười bốn quận sáu gặp cán bộ điều tra hồ chí minh số điện thoại chín mươi bảy trăm ba mươi bảy một nghìn năm trăm ba mươi
090 737 1530 để trình báo hỗ trợ điều tra.
Thời gian vừa qua, các đối tượng cướp giật đang ngày càng manh động.
Sẵn sàng gây thương tích cho nạn nhân để thực hiện hành vi phạm tội.
Mới đây, mạng xã hội lan truyền video ghi lại cảnh hai mẹ con ở Bình Dương.
Bị cướp giật táo tợn khiến dư luận xôn xao, yêu cầu công an vào cuộc làm rõ.
Theo video cho thấy, một người phụ nữ đang chở bé trai trên xe máy di chuyển trên đường.
Bất ngờ, một thanh niên đi xe áp sát giật đi chiếc túi xách.
Do hoảng loạn, người phụ nữ ngã xuống đường khiến cả hai bị thương.
Sau khi thực hiện hành vi cướp giật, tên cướp nhanh chóng tẩu thoát khỏi hiện trường.
Vụ việc được chia sẻ lên mạng xã hội, thu hút sự quan tâm của đông đảo người dùng.
Nhiều người bày tỏ sự phẫn nộ trước hành vi cướp giật táo tợn của nam thanh niên.
Đồng thời kêu gọi cơ quan chức năng vào cuộc điều tra, truy bắt hung thủ.
Sự việc xảy ra vào khoảng 11 giờ ngày 15 tháng 4 tại quốc lộ 13, đoạn qua phường Tân Định.
Thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương. Nạn nhân là chị NTIN và con trai 19 tháng tuổi.
Chị N cho biết trong chiếc túi xách bị cướp có hơn 25 triệu đồng tiền mặt và giấy tờ tùy thân.
Sau khi xảy ra vụ việc, chị đã trình báo sự việc lên công an phường Tân Định.
Tuy nhiên đến nay chưa có thông tin mới từ phía công an.
Nơi chia sẻ thêm, chị làm quản lý nhà trọ cho chủ trọ.
Số tiền bị mất là tiền chị thu dùm cho chủ trọ, không biết lấy gì bồi thường.
Chị N mong công an sớm điều tra làm rõ để lấy lại tài sản.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân phường Tân Định, thị xã Bến Cát cho biết.
Đang nắm lại thông tin từ phía công an phường, khi có thông tin sẽ cung cấp cho báo chí.
Nối tiếp chương trình sẽ là những tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật, mời quý vị cùng theo dõi. Ngày 19 tháng 4, Công an thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang tống đạt quyết định khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam đối với Đặng Văn Lĩnh, sinh năm 1985, Lê Minh Điệp, sinh năm 1991 và Đặng Văn Hùng, sinh năm 1981, cùng ngụ thành phố Phú Quốc để tiếp tục điều tra về hành vi lừa đảo chiếm.
Đoạt tài sản. Bước đầu xác định vào tháng 11 năm 2021, hai anh em ruột Lĩnh và Hùng cùng với Điệp em vợ Lĩnh mở công ty trách nhiệm hữu hạn tư vấn đầu tư và phát triển LHD.
Gọi tắt là công ty LHD, với ngành nghề môi giới, tư vấn kinh doanh bất động sản.
Các đối tượng giao Điệp làm giám đốc công ty, Lĩnh và Hùng là thành viên góp vốn.
Từ năm 2021 đến năm 2022, Điệp với Mark là giám đốc công ty LHD.
Đã cùng với Lĩnh, Hùng đặt cọc mua đất hoặc mua các thửa đất của nhiều người dân.
Tại ấp Cây Thông Trong, xã Cửa Dương và ấp 3.
Cửa Cạn, thành phố Phú Quốc.
Ngoài ra, các đối tượng còn lấn chiếm thêm phần đất suối, đất rừng đặc dụng bên ngoài.
Từ các dự án vẽ ra không có thật, các đối tượng giới thiệu, quảng cáo.
Trao bán các lô nền đất cho khách hàng bằng hình thức lập vi bằng mua bán.
Tại các văn phòng thừa phát lại ở thành phố Phú Quốc để thu lợi bất chính.
Qua công tác điều tra, cơ quan điều tra còn xác định tài khoản của Lĩnh, Điệp và Hùng.
Vào năm 2021 và 2022 có biến động số dư nợ với tổng số tiền là trên 1.000 tỷ đồng.
Nội dung giao dịch chuyển khoản chủ yếu là mua bán đất.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Thọ đã khởi tố vụ án.
Tạm giữ hình sự 14 đối tượng để điều tra vụ trộm cắp cáp ngầm quy mô lớn.
Theo thông tin ban đầu, ngày 8 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra tỉnh Phú Thọ.
Tiếp nhận trình báo của công ty điện lực Phú Thọ về việc kẻ gian trộm cắp 9.265 mét dây cắp điện ngầm.
Gây thiệt hại khoảng 19 tỷ đồng.
Sau khi vào cuộc điều tra, đến ngày 18 tháng 4, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Ra lệnh giữ người trong trường hợp khẩn cấp, lệnh khám xét khẩn cấp đối với 14 đối tượng có liên quan.
Hiện vụ việc đang được cơ quan điều tra tiếp tục điều tra mở rộng.
Sáng ngày 19 tháng 4, hình ảnh một chiếc xe ô tô 5 chỗ nhãn hiệu Mazda nằm chới với giữa hồ nước rộng.
Được lan truyền, thu hút sự chú ý của nhiều người.
Theo thông tin từ bài đăng trên mạng xã hội, thì khu vực xảy ra sự việc là Hồ Định Công.
Quận Hoàng Mai, Hà Nội. Kèm theo đó, một đoạn clip cũng ghi lại cảnh gần 30 người cùng nhau hò rô.
Dùng dây hỗ trợ chủ xe kéo chiếc xe lên trên bờ.
Nhiều người đã khen ngợi hành động ấm áp tình người của những người dân gần đó.
Nhận tin báo, công an phường Định Công cũng có mặt nắm tình hình.
Thông tin ban đầu, chiếc ô tô trên mang biển kiểm soát 36K 054XX đỗ ở trên bờ.
Trong lúc quay đầu, xe đã mất lái lao thẳng xuống hồ. Vụ việc không gây thiệt hại về người.
ngày mười chín tháng bốn xá vàng miếng
Giá vàng miếng tại công ty vàng bạc đá quý Sài Gòn được niêm yết ở mức 81,8 đến 83,8 triệu đồng một lượng.
Giảm 300.000 đồng một lượng so với cuối phiên hôm qua.
Tại công ty vàng bạc đá quý Sacombank, Sacombank SBG điều chỉnh giảm 400.000 đồng mỗi lượng.
Đưa giá mua bán vàng miếng SJC về còn 81,6 đến 84,1 triệu đồng một lượng.
Mặc dù công ty vàng bạc đá quý Mi Hồng chỉ giảm 200.000 đồng một lượng so với giá đóng cửa hôm trước.
Nhưng giá mua bán vàng miếng tại doanh nghiệp này.
Chỉ có 82,1 đến 83,6 triệu đồng một lượng.
Như vậy, chênh lệch giá mua bán của vàng miếng SJC đã được các doanh nghiệp rút ngắn.
Từ mức 2 đến 2,5 triệu đồng một lượng xuống còn 1,5 đến 2 triệu đồng một lượng.
So với vùng đỉnh đạt mức 85,5 triệu đồng một lượng vào tuần trước.
Đến nay mỗi lượng vàng miếng SJC đã bốc hơi khoảng 1,5 đến 2 triệu đồng một lượng tùy doanh nghiệp.
Giá vàng miếng SJC đảo chiều đi xuống do tác động từ việc tăng nguồn cung của ngân hàng nhà nước trong tuần tới.
Nhiều nhà đầu tư vàng chuyên nghiệp cho rằng động thái tăng nguồn cung vàng miếng SJC cho thị trường.
Chắc chắn sẽ khiến giá vàng miếng hạ nhiệt.
Trong khi đó, diễn biến vàng nhẫn 4 số 9 lại bất thường khi nơi tăng nơi giảm trái chiều.
Tổ chức quốc tế Skytrax vừa công bố kết quả xếp hạng các sân bay trên thế giới năm 2024.
Trong danh sách này, Việt Nam có hai sân bay được vinh danh là Cảng hàng không quốc tế Nội Bài và Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Trong đó, sân bay Đà Nẵng lần đầu tiên và sân bay Nội Bài là lần thứ 6 có mặt trong top 100 sân bay tốt nhất thế giới.
Trong đó, sân bay Nội Bài xếp thứ 96, tăng 31 bậc so với năm 2023, còn sân bay Đà Nẵng ở vị trí 94.
Bảng xếp hạng của Skytrax được đưa ra dựa trên ý kiến của hàng triệu hành khách tới từ hơn 100 quốc gia.
Đối với hàng loạt các tiêu chí cụ thể về chất lượng dịch vụ tại các nhà ga hành khách quốc tế.
Độ thuận tiện thoải mái, khả năng ngôn ngữ, thái độ phục vụ của nhân viên.
Sân bay Nội Bài và Đà Nẵng.
Trong những năm qua đã luôn không ngừng nỗ lực nâng cao chất lượng dịch vụ, đảm bảo chất lượng phục vụ hành khách.
Nhiều biện pháp quan trọng đã được áp dụng tại sân bay Nội Bài như công tác điều hành phối hợp đã nâng lên tầm cao mới.
Khi các đơn vị hoạt động tại đây cùng tham gia mô hình phối hợp ra quyết định tại cảng hàng không, sân bay.
Các giải pháp công nghệ thông tin được tăng cường ứng dụng để giải quyết bài toán hành khách tăng cao vượt quá công suất thiết kế của hai nhà ga.
Các doanh nghiệp phi hàng không, các hãng taxi được yêu cầu cam kết đảm bảo chất lượng dịch vụ, xử phạt nghiêm đối với các trường hợp vi phạm.
Duy trì các kênh tiếp nhận ý kiến đánh giá của hành khách, triển khai nhiều hạng mục nhằm xây dựng không gian văn hóa cảnh quan môi trường.
Tổ chức tuần lễ văn hóa hương sắc Hà Nội, tổ chức hoạt động chào xuân dành cho hành khách qua sân bay dịp Tết Nguyên đán Giáp Thìn.
Ra soát bổ sung nhiều dịch vụ tiện ích như sạc pin điện thoại, wifi miễn phí, khu vực vui chơi trẻ em, khu vực chăm sóc trẻ em.
Đảm bảo cơ sở hạ tầng dành cho người khuyết tật, không ngừng quán triệt nâng cao thái độ phục vụ của nhân viên tuyến đầu phục vụ hành khách.
Tương tự Nội Bài, sân bay Đà Nẵng cũng luôn nỗ lực không ngừng trong việc cải tiến cơ sở hạ tầng, bổ sung hàng loạt tiện ích.
Cải thiện chất lượng dịch vụ, đào tạo phát triển đội ngũ nhân viên nhằm nâng cao trải nghiệm hành khách.
Sân bay luôn chú trọng vào quảng bá văn hóa Việt Nam, đầu tư lắp đặt các tiểu cảnh mang đậm bản sắc địa phương.
Đưa các yếu tố truyền thống vào biểu diễn nghệ thuật như chương trình Con đường di sản.
Trước đó, ngày 1 tháng 1 năm 2024, nhà ga hành khách quốc tế Đà Nẵng tự hào trở thành nhà ga đầu tiên và duy nhất tại Việt Nam.
Được xếp hạng 5 sao theo tiêu chuẩn Skytrax sau những nỗ lực không ngừng trong việc cải tiến cơ sở vật chất và nâng cao trải nghiệm hành khách.
Theo kết quả, những tiện ích của Skytrax đánh giá cao phải kể đến phòng chờ hạng thương gia, xe nôi cho em bé.
Khu vui chơi trẻ em, phòng mẹ và bé, xe đẩy mua sắm, phòng cầu nguyện, quầy tự làm thủ tục, quầy tự gửi hành lý.
Cửa xuất nhập cảnh tự động và cửa khởi hành tự động. Sân bay Đà Nẵng cũng từng lọt top 100 sân bay cải tiến nhất thế giới năm 2020. Đảo Lý Sơn nằm giữa trùng dương hình thành từ các đợt phun trào núi lửa diễn ra.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại

Toàn bộ đảo hiện có 5 miệng núi lửa gồm miệng núi lửa Thới Lới, miệng núi lửa Giếng Sỏi, miệng núi lửa Giếng Tiền, miệng núi lửa Chùa Hang và miệng núi lửa Hang Câu. Trong ảnh là miệng núi lửa Giếng Tiền. Từ năm 2014, khi điện lưới quốc gia được kéo ra đảo, hòn đảo gắn liền với đội hùng binh Hoàng Sa.
Kiêm quản Bắc Hải trở nên bừng sáng và là điểm đến mới trên bản đồ du lịch Việt Nam.
Để đến đảo, phương tiện duy nhất là tàu siêu tốc thay phiên nhau chạy liên tục trên tuyến Sa Kỳ Lý Sơn.
với thời gian di chuyển từ 30 đến 35 phút.
Cầu cảng Bến Đình vừa được đầu tư đưa vào sử dụng vài năm trở lại đây.
Đã góp phần nâng tầm diện mạo hạ tầng và thúc đẩy phát triển du lịch Lý Sơn.
Trong năm 2023, Lý Sơn đón 170.000 lượt khách du lịch đến tham quan, lưu trú nghỉ dưỡng tại đây.
Dù diện tích đảo Lý Sơn khá khiêm tốn, song dân số thuộc diện đất chật người đông.
Với hơn 22.000 dân, chủ yếu sinh sống tại đảo lớn.
Hòn đảo được biết đến không chỉ có vai trò là pháo đài, nơi phên dậu của đất nước.
Mà vẻ đẹp cảnh quan trên đảo đã làm say đắm các lữ khách khi đặt chân đến.
Trong số các miệng núi lửa còn tồn tại đến ngày hôm nay.
Thì miệng núi lửa Thới Lới nằm trên đỉnh núi cao nhất đảo.
Vài năm trước, chính quyền cho xây một bờ đập, biến miệng núi lửa thành một hồ tích trữ nước ngọt.
Phục vụ sinh hoạt và sản xuất nông nghiệp của huyện đảo Tiền Tiêu.
Nơi đây cũng trở thành điểm check-in của du khách khi đến tham quan Lý Sơn.
Hoạt động phun trào của núi lửa cách đây hàng triệu năm đã để lại cho hòn đảo.
Những cảnh đẹp mê đắm lòng người mà mẹ thiên nhiên đã ban tặng.
Những ngày này, du khách khắp nơi chọn Lý Sơn làm điểm đến để giải đi cái nắng oi bức.
Và cùng đắm chìm trong cảnh sắc tuyệt đẹp với làn nước biển trong xanh.
Quý vị có thể trải nghiệm lặn biển ngắm san hô, thưởng thức các món hải sản tươi rói.
Mà người dân địa phương đánh bắt ở vùng biển quanh đảo.
Đến Lý Sơn, ngoài thăm thú trải nghiệm thì điều bạn không nên bỏ qua là ngắm hoàng hôn khi chiều tà.
và đón ánh bình minh của ngày mới.
Bởi không phải nơi đâu ánh sáng đầu ngày và cuối ngày cũng như Lý Sơn.
Mùa hè là thời điểm mẹ thiên nhiên ban tặng cho Lý Sơn sắc màu rực rỡ nhất.
Với màn trời trong xanh, nước biển trong lành và những làn gió biển mát rượi.
Nơi đây có hàng trăm điểm đến cực chill để bạn có thể check-in và chuyến đi chữa lành đầy thú vị cùng người thân bạn bè.
Tập mở màn của show Đạp Gió 2024 vừa lên sóng nhận được nhiều sự chú ý của khán giả.
Suni Hạ Linh là đại diện Việt Nam tham gia vào chương trình.
Suni Hạ Linh chọn ca khúc Cứ chill thôi để trình diễn trong vòng đầu tiên của Đạp Gió.
Chương trình mà Chipu từng tham gia và gây tiếng vang.
Trong vòng đầu tiên, nữ ca sĩ chọn bản hit Cứ Chill Thôi.
Được biết không chỉ Việt Nam, ca khúc này cũng được khán giả Trung Quốc rất yêu thích.
Ngay khi xuất hiện, Suni Hạ Linh có màn nhào lộn trên không đầy mạo hiểm.
Màn đu dây này khiến cho dàn chị đẹp tại chương trình phải kinh ngạc.
Sau đó, nữ ca sĩ tự tin hát bằng cả tiếng Việt lẫn tiếng Trung.
Cô khép lại tiết mục biểu diễn khi quăng bột màu một cách dứt khoát.
Màn biểu diễn của Suni Hạ Linh ghi điểm với giọng hát tốt, cảm xúc.
Cô cũng hát tiếng Trung rất mượt mà.
Chia sẻ về màn biểu diễn này, Suni Hạ Linh tâm sự.
Cảm giác lúc treo mình trên cao và cả khi buông mình rơi xuống.
Chẳng phải sợ hãi mà là tự do, quyết tâm và biết ơn.
Tự do để được là mình, để được mang đến đây những gì thật nhất và tâm huyết nhất.
Quyết tâm để leo được đến đỉnh cao mới và đem đến cho khán giả tất cả những gì mình có.
Và nung nấu sau chặng đường dài làm nghề và theo đuổi nghệ thuật.
Và biết ơn vì dù mình còn nhiều điều phải học hỏi và hoàn thiện.
Xung quanh mình vẫn có rất nhiều khán giả và đồng đội dành trọn vẹn yêu thương cho mình.
Việc Suni Hạ Linh góp mặt trong Đạp Gió 2024 cũng khiến khán giả mong chờ.
Nữ ca sĩ được kỳ vọng tiếp bước thành công của Chipu tại mùa giải trước.
Năm nay, Suni Hạ Linh là một trong 6 nghệ sĩ nước ngoài tham gia chương trình.
Bên cạnh Mai Davika của Thái Lan, Nicole Jung của Hàn Quốc, Joyce Jonathan Pháp.
Marie Kremberry của Nga và Sasha Alex Sloan của Mỹ.
Nói về trải nghiệm tham gia đạp gió năm 2024 tại Trung Quốc.
Suni Hạ Linh cho biết.
Cô đã học tiếng Trung trước đây.
Tuy nhiên, sau khi nhận được lời mời tham gia chương trình.
Cô mới lần đầu tiên đặt chân đến Trung Quốc.
Với Sunny, việc tham gia chương trình là một cơ hội tuyệt vời.
Để được làm quen với những người bạn mới, học hỏi và trải nghiệm.
Tôi muốn trau dồi thêm thật nhiều về diễn xuất, ca hát, vũ đạo.
Và tìm kiếm những nguồn cảm hứng sáng tạo tại nơi này.
Thông qua Đạp Gió 2024, cô muốn được thể hiện nhiều hơn về phong cách riêng.
Và cá tính với khán giả, những điều trước đây mọi người ít thấy ở bản thân.
Cô tiết lộ đã chuẩn bị rất nhiều cho hành trình lần này.
Suni Hạ Linh cũng tin rằng mọi người sẽ thấy được điều đó qua từng tập của chương trình.
Hiện tại, nữ ca sĩ vẫn thường xuyên bay đi bay về Việt Nam và Trung Quốc.
Để tập luyện và ghi hình cho chương trình.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay của chúng tôi.